Tổng công ty cấp nước Sài Gòn cho biết đang cho vận chuyển nước ngọt từ thành phố Hồ Chí Minh.
Đến xã Phú Khánh, huyện Thạnh Phú, tỉnh Bến Tre để cung cấp cho bà con đang thiếu trầm trọng nước ngọt.
Vì hạn mặn, sau đó sẽ đến tỉnh Cà Mau.
Theo đó, phía công ty sẽ tặng 3.000 mét khối nước ngọt cho bà con nơi đây.
Số nước ngọt này sẽ được bơm lên xà lan neo tại đường Trần Xuân Soạn, quận 7.
Sau đó trở đến cầu Rạch Miễu với quãng đường sông khoảng 240 km.
Nước sau đó được tiếp tục vận chuyển từ cầu Rạch Miễu đến xã Phú Khánh với quãng đường khoảng 70 km.
Khi nước đến xã Phú Khánh sẽ được các xe ba gác chở theo bồn đến bơm lên và đưa về cho người dân sử dụng miễn phí.
Sau khi cứu mặn cho vùng mặn Bến Tre, phía công ty tiếp tục lên kế hoạch chở nước từ thành phố Hồ Chí Minh.
Về Cà Mau để ứng cứu cho bà con nơi đây.
Nếu như đợt xâm nhập mặn năm 2016 được xem là đợt mặn kỷ lục, 100 năm mới lặp lại.
Thì mùa khô năm 2020 đã phá vỡ mọi kỷ lục.
Được xác lập trước đó.